Một thông tin đáng chú ý khác liên quan tới vụ án ngăn bạn nhậu đánh nhau, dùng dao đâm bạn nhậu bị thương tích nặng xảy ra vào cuối năm 2020 trên địa bàn quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Duy, 33 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, 12 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 6 tháng 12 năm 2020, nhóm bạn nhậu của Thanh uống bia tại căn hộ trung cư Phước Lý.
Đến 19 giờ cùng ngày, mặc dù cuộc nhậu gần xong, thế nhưng Hoàng Minh Thắng trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu vẫn muốn mang bia xuống trước chung cư để uống tiếp nhưng không được đáp ứng.
Thắng xảy ra xô xát với một người trong nhóm. Lúc này Thanh đang trong bếp chạy ra can ngăn thì bị Thắng xông vào đánh.
Sẵn có dao trong tay, Thanh đã đâm hai nhát vào.
Vai và lưng, thủng phổi khiến Thắng bị thương tích 14.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Thắng và trước hội đồng xét xử thì Thắng đã thành khẩn khai báo về hành vi vi phạm của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với ba đối tượng là Bùi Văn Thắng, Phạm Thanh Rin và Trịnh Mạnh Quyền để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày.
Tháng 9 năm 2021, ba đối tượng là Thắng, Rin, Quyền rủ nhau đi dọc bờ kè biển bãi biển Tam Thanh.
Thành phố Tam Kỳ phát hiện một đôi nam nữ đang ngồi nói chuyện với nhau.
Ba đối tượng liền áp sát dọa đánh đôi nam nữ và yêu cầu đưa tiền.
Các đối tượng sau khi lấy tiền trong ví và điện thoại thì bỏ chạy khỏi hiện trường.
Được biết, ba đối tượng trên đều có tiền án bỏ nhà đi lang thang, rủ nhau cùng ở tại một ngôi nhà hoang gần bãi biển Tam Thanh.
Hiện công an thành phố Tam Kỳ đang củng cố hồ.
Sơ điều tra mở rộng.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn.
Tuấn Thành sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại 14 đường D1, khối 3.
Phường Trung Đô, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Doãn Dũng.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 5, phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Bích Ngọc sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ 1.
Phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Công an tỉnh Tiền Giang cho biết là vừa khám phá vụ án bắt hai đối tượng phạm tội lừa đảo.
Và đang tìm bị hại của hàng loạt vụ mua bán nông sản.
Và đây là vụ lừa đảo có tính quy mô liên tỉnh với thủ đoạn tinh vi, lợi dụng sơ hở của giao dịch qua Internet Banking.
Theo đó, Công an tỉnh Tiền Giang nhận được đơn trình báo của một thương lái mua bán gạo vùng Cái Bè, Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Người này cho biết vào ngày 27 tháng 5, có một người đàn ông gọi điện đến xưng là Toàn, cần bán 150 tấn gạo.
Sau khi thương lượng, nạn nhân yêu cầu Toàn chuyển gạo tới một kho chứa tại Cái Bè thì sẽ chuyển tiền.
Sáng ngày 28 tháng 5, có 3 container chở 150 tấn gạo đến kho chứa như đã hẹn.
Sau khi kiểm tra xác định đúng loại gạo cần mua nên nạn nhân đã chuyển 600 triệu đồng vào tài khoản ngân hàng do Toàn cung cấp.
Tiền chuyển đi xong, tài xế không đồng ý giao gạo với lý do ông chủ chưa nhận được tiền.
Nạn nhân gọi điện thoại cho ông chủ thực sự của số gạo trên thì mới biết bị đối tượng Toàn lừa.
Theo đó, với thủ đoạn sắm hai vai cùng một lúc.
Vừa gọi điện thoại đặt mua hàng, vừa chào bán hàng gạo, Toàn đã lừa đảo được nhiều người khác.

Cần cái loại gạo đó nên chào cái gạo đó cho mình. Là khi nó chào là nó nói nó kẹt tiền, nó cần thu hồi vốn gấp. Nó thu hồi vốn để nó bán, thu hồi vốn lại. Hàng về nhiều quá bán không kịp. Cái giá nó cũng hợp lý, cái giá nó cũng rẻ, nó rẻ cũng rẻ mắc.
Cũng không mắc, nhưng mà giá đó mình chào bán cho một đối tượng khác để mình có được tiền hoa hồng được.
Tại vì khi ta mua rẻ hơn 200 thì người ta bán ra ta lời được trăm mấy đó.
Như cái buôn bán này là cũng không cần biết cái người mua là ai.
Kiểu tới đúng gạo thì chuyển tiền thì cho nhập vậy thôi.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Tiền Giang đã lập chuyên án điều tra.
Bắt giữ hai đối tượng.
Hòa Khánh sinh năm 1974, ngụ Long An.
Và Đỗ Trần Phương Duy, sinh năm 1993, ngụ Tiền Giang, đang lẫn trốn tại Tây Ninh.
Tại cơ quan điều tra, Duy và Khánh khai nhận với thủ đoạn trên.
Từ tháng 8 năm 2020 đến nay, cả hai đã thực hiện 14 vụ.
Chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng của các nạn nhân tại các tỉnh Tiền Giang, Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng là tập trung vào địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Mà cụ thể là địa bàn huyện Cái Bè và phạm tội ở một số địa bàn.
Khác như là tỉnh Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng sử dụng những cái trang mạng xã hội như là Zalo, Facebook để trao đổi giao dịch.
Sau khi là trao đổi giao dịch xong thì đối tượng là ngưng tài khoản.
Do vậy là về mặt kiểm tra con người trên các phương tiện thông tin mà bị hại cung cấp.
Thì nó gặp rất là nhiều khó khăn.
Khó khăn thứ hai là đối tượng.
Phạm tội này đã từng có tiền án tiền sự rất là nhiều năm về là tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ lúc đầu cho đến lúc mà phát hiện được đối tượng này thì nó rất là dài.
Mình phải thu thập nhiều cái thông tin từ cái người dân mà người dân họ rất là tốt.
Khi mà nghe được những cái thông tin này thì họ vì cái cuộc sống bình yên của họ.
Nên họ rất là hỗ trợ cho lực lượng công an mình.
Trong quá trình điều tra, công an xác định Khánh và Duy.
Đã sử dụng bốn tài khoản giao dịch tại ba ngân hàng khác nhau.
Công an tỉnh Tiền Giang đề nghị các cá nhân có liên quan đến công an tỉnh Tiền Giang để trình báo vụ việc.
Kính thưa quý vị, mở đầu bản tin hôm nay là những tin tức về tình hình dịch bệnh Covid-19.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kế hoạch, kể từ ngày hôm nay ngày 24 tháng 9.
Các bệnh viện vùng xanh trên địa bàn tp hcm sẽ ngừng tiếp nhận bệnh nhân Covid-19 mới.
Để chuyển sang điều trị bệnh nhân mắc bệnh thông thường.
Theo đó, Sở Y tế Tp hcm đang tham mưu cho thành phố về việc tái cấu trúc.
Các bệnh viện điều trị Covid 19 bao gồm bệnh viện dã chiến, tách đôi hay chuyển công năng.
Để trở về bình thường mới.
Dự kiến các bệnh viện, trung tâm y tế vùng xanh như quận 7, Cần Giờ, Củ Chi.
Sẽ ngưng tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín.
Các đơn vị này dự kiến sẽ sớm được khảo sát, chuyển đổi để điều trị bệnh nhân mắc bệnh thông thường.
Trước mắt sẽ ngừng tiếp nhận bệnh nhân Covid 19 mới, tập trung vào bệnh nhân F đang điều trị.
Để các bệnh viện trên địa bàn sớm quay lại trạng thái điều trị như ban đầu.
Cụ thể từ hôm nay 24 tháng 9, Bệnh viện điều trị Covid 19 Củ Chi sẽ không nhận bệnh nhân mới.
Để giải quyết bệnh nhân nặng, đáp ứng nhu cầu chuyển đổi, sau đó sẽ thực hiện ngưng tiếp nhận.
Tại bệnh viện điều trị covid mười chín huyện Cần Giờ.
Đối với người bệnh được phát hiện tại địa phương, bệnh viện sẽ bàn giao cho các bệnh viện.
Chuyên điều trị covid mười chín ở tuyến quận quyện lân cận.
Tiếp theo chương trình như thường lệ sẽ là một clip tình huống giao thông.
Thưa quý vị, vượt ẩu là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến tai nạn vô cùng thương tâm.
Thứ nhất là bởi khuất tầm nhìn, các phương tiện hướng đối diện thường không kịp xử lý các tình huống này.
Thứ hai là nếu như đã xảy ra tai nạn thì thường rất thảm khốc vì khi các phương tiện đấu đầu nhau.
Thì lực va chạm sẽ bằng tổng vận tốc của hai xe cộng lại.
Đoạn clip sau đây sẽ ghi lại vụ tai nạn tương tự xảy ra tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Tiếp tục với tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Khi được bố trí quản.
Lý một quầy bán vàng thì đối tượng Lương Thị Nhung.
Trú tại phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã trộm gần 2.500 trang sức bằng vàng, ước tính trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Sau đó đem ra ngoài bán.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang tạm giữ đối tượng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 16 tháng 9, Công an phường Tân Bình nhận thông tin.
Từ cửa hàng vàng Kim Hương 1 tại phường Tân Bình.
Trình báo về việc nghi vấn bị nhân viên là Lương Thị Nhung.
lấy trộm một số lượng lớn trang sức bằng vàng.
Làm việc với công an phường Tân Bình, Nhung khai nhận từ cuối tháng.
Từ cuối năm 2018 cho đến nay đã nhiều lần trộm vàng tại quầy bán vàng do mình quản lý.
Số trang sức bằng vàng theo Nhung khai nhận tổng cộng lên đến gần 2.500 sản phẩm.
Ước tính trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Sau khi lấy vàng ra ngoài thì Nhung không tự đem đi bán.
Mà nhờ người khác đi bán hộ hoặc là cầm cố tại các cửa hàng vàng khác.
Trên các địa bàn thành phố Đồng Xoài và huyện Đồng Phú.
Khám xét nơi ở của Nhung, cơ quan công an thu được rất nhiều giấy tờ và tài liệu.
Có liên quan đến vụ trộm cùng với một số trang sức Nhung khai là vàng giả.
Và hiện vụ việc đang được công an thành phố Đồng Xoài tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố bị can.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với Nguyễn Thị Thu.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Minh Khang.
Và Nguyễn Đình Khang, trưởng ban quản lý dự án khu đô thị Minh Khang.
Kết quả điều tra ban đầu xác định công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Minh Khang.
Là chủ đầu tư của dự án tổ hợp khách sạn, siêu thị, kinh doanh dược, thiết bị y tế và nhà ở.
gọi tắt là khu đô thị Minh Khang tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh.
Nguyễn Thị Thu quê ở tỉnh Hải Dương là giám đốc công ty, người đại diện theo pháp luật.
Nguyễn Đình Khang là chồng bà Thu giữ chức vụ trưởng ban quản lý dự án.
Giám đốc sàn giao dịch bất động sản Minh Khang.
Trong quá trình triển khai dự án, hai đối tượng đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trên cơ sở các tài liệu chứng cứ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ án hiện đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Bằng thủ đoạn sử dụng các loại giấy tờ giả để đi thuê xe ô tô, sau đó mang đi cầm cắm và bán tài sản.
Các đối tượng đã thu lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng.
Bốn đối tượng trong đường dây phạm tội này vừa bị cơ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đấu tranh triệt xóa.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ từ cuối tháng 4 năm 2021.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Bá Duy, Hoàng Danh Quang, Đinh Trọng Công.
Cùng chú huyện Yên Thành, Nghệ An và Đoàn Anh Đức, chú tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bàn bạc thống nhất đi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng cách lên mạng tìm mua các loại giấy tờ tùy thân giả để thuê xe ô tô tự lái.
Các đối tượng đóng giả làm giám đốc các doanh nghiệp xây dựng, sử dụng các loại giấy tờ giả gồm chứng minh nhân dân.
Giấy phép lái xe rồi mang đến các cơ sở kinh doanh xe ô tô tự lái trên địa bàn thành phố Vinh, huyện Quỳnh Lưu để làm hợp đồng thuê xe.
Sau khi thuê được xe, các đối tượng tiếp tục mua và sử dụng giấy tờ giả như đăng ký xe ô tô, giấy chứng nhận kiểm định.
Tất cả đều mang tên các đối tượng để đi cầm cắm.
Mỗi xe các đối tượng bán cầm cố từ 200 triệu đồng đến 600 triệu đồng.
Tổng số tiền chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu hồi được 6 xe ô tô được các đối tượng bán tại các tỉnh Nghệ An, Lạng Sơn và Hải Dương.
Một ổ nhóm tội phạm tàng trữ nhiều vũ khí quân dụng và ma túy vừa bị công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội phát hiện triệt xóa.
Tiến hành kiểm tra ô tô hiệu Mazda dừng đỗ trên đường Trần Hữu Tước.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa thành phố Hà Nội cùng công an phường Nam Đồng.
Đã phát hiện và thu giữ trong xe một khẩu súng ngắn.
Và 8 viên đạn.
Vào cuộc điều tra, công an quận Đống Đa đã làm rõ ba đối tượng có liên quan.
Gồm Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm 1978, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, có 5 tiền án, một tiền sự.
Đào Việt Ly sinh năm 1986, trú tại phường Nam Đồng, quận Đống Đa.
Và Nguyễn Mạnh Dũng sinh năm 1982, trú tại phường Xuân La, quận Tây Hồ, có hai tiền sự.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 6 súng quân dụng.
Một súng kíp, một súng hơi tự chế có tính năng.
Tác dụng như súng săn, 57 viên đạn, một mô hình lựu đạn, một cây cung, 6 mũi tên.
Cùng gần 3 gam ketamin và methamphetamine.
Hiện công an quận Đống Đa đã tạm giữ hình sự ba đối tượng trên để điều tra về các hành vi.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đồng thời xác minh làm rõ nguồn gốc vũ khí quân dụng và ma túy để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối tượng Dũng đã khai nhận là cái số vũ khí trên thì là do đối tượng mua ở trên mạng.
Sưu tầm trong khoảng thời gian khác nhau chứ không phải mua cùng một lúc.
Và ngoài súng đấy thì còn có đạn quân dụng nữa, thì hầu như là súng khẩu nào cũng có đạn.
Đối tượng khai nhận là số vũ khí quân dụng đấy là đối tượng mua với mục đích là phòng thân với cả sưu tầm.
Đây là thành tích thể hiện sự vận dụng sáng tạo có hiệu quả kế hoạch của Bộ Công an.
Về đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Chuyển trạng thái từ vận động thu hồi sang trạng thái đấu tranh chấn áp mạnh mẽ.
Với các ổ nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm có tàng trữ vũ khí quân dụng. Một trong những cái mà chúng tôi đặt ra cái phương châm ấy, thì phải tổ chức lồng ghép cái công tác đấu tranh trấn áp tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đối với các chuyên đề phòng chống tội phạm hình sự như là tội phạm giết người.
Tội phạm cố ý gây thương tích và tội phạm có tổ chức, tội phạm liên quan đến tín dụng đen. Cái tổ chức lồng ghép này thì hiện nay Cục Cảnh sát Hình sự vẫn đang chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc.
Tiếp tục đấu tranh trấn áp với các loại tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ này.
Và lồng ghép với các chương trình, các chuyên đề phòng chống tội phạm theo chuyên đề của lực lượng cảnh sát hình sự.
Kết quả điều tra khám phá vụ án cho thấy hiệu quả công tác tuần tra nắm chắc địa bàn của lực lượng công an cơ sở.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ kép của lực lượng công an vừa tham gia phòng chống dịch bệnh.
Vừa bảo đảm giữ vững ổn định trật tự an toàn xã hội.
Tiến hành kiểm tra quán karaoke Hương Lan ở thôn Yên Phú, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ.
Do Lê Xuân Đông sinh năm 1969 ở thôn Tử Cầu, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ làm chủ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ.
Đã phát hiện bắt giữ hơn 40 đối tượng tụ tập hát karaoke trong mùa dịch.
Tại thời điểm này, lực lượng công an đã phát hiện 41 đối tượng gồm 21 nam và 20 nữ đang tổ chức hát.
Có mặt tại quán karaoke trên. Riêng tại phòng 2B tầng 2 có 8 đối tượng đang hát có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ một gói tinh thể màu trắng và hai mảnh viên nén màu xanh nghi là ma túy.
Qua giám định xác định vật chứng trên là ma túy.
Test nhanh có 17 trên 41 đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Hưng Yên đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thêm một vụ việc chống người thi hành công vụ vừa xảy ra tại Hậu Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Mai Văn Thành về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 17 h 40 phút ngày 12 tháng 9, Mai Văn Thành đến chốt kiểm dịch bệnh.
covid mười chín tại ấp Tân Lợi, thị trấn 1 huyện Châu Thành A.
Giáp danh với xã Tân Bình, huyện Phụng Hiệp để xin cho người quen đi từ thị trấn 1000 qua chốt sang xã Tân Bình.
Thế nhưng lực lượng trực chốt đã không đồng ý với lý do là ra khỏi vùng xanh không cần thiết.
Lúc này thì Thành liền xông vào trong chốt dùng tay đánh vào mặt một công an viên bị thương.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bản tin 113 online tiếp tục với các thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an tỉnh Lai Châu vừa bắt quả tang đối tượng là Sùng A Cừ, sinh năm 1999, ở bản Sima 2.
Xã Trung Trải, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 14 h 40 phút ngày 11 tháng 9, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an huyện Mường Tè làm nhiệm vụ tại km 271 quốc lộ 4H.
Thuộc địa phận bản Nậm Xả, xã Buông Tở, huyện Mường Tè, phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác thu giữ tại hiện trường 8 bánh heroin.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an thu giữ thêm hai bánh heroin được đối tượng cất giấu trên rừng.
Và tại cơ quan điều tra, Cừ khai nhận đã mang số heroin trên từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Sang huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu để bán cho một người đàn ông với số tiền là 120 triệu đồng một bánh.
Sau khi bán được số heroin trên, Cừ sẽ nhận được 100 triệu đồng tiền công.
Và hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, xã Hòa Tiến, huyện Crong Park vừa xôn xao trước vụ án là chồng đánh vợ tử vong vì ghen tuông.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng điều tra làm rõ.
Và bắt tạm giam Lê Duy Linh là hung thủ gây ra vụ án.
Đáng chú ý, Linh đã có 4 tiền án, vừa cai nghiện trở về nhà.
Lê Duy Linh chú tại xã Hòa Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk mới đi cai nghiện về nhà được 3 ngày.
Thì cho đến đêm ngày 28 tháng 8.
Khi thấy vợ đang nhắn tin với người khác, Linh đã ghen tuông nên dùng tay chân đánh liên tục vào đầu.
Khiến vợ ngã xuống đất bất tỉnh.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu, thế nhưng do chấn thương quá nặng cho nên đến ngày 5 tháng 9 vợ Linh đã tử vong.
Bản thân Linh sau khi đưa vợ đi cấp cứu đã đến công an xã Hòa Tiến để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Crong Park đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng này theo đúng quy định của pháp luật.
Gần đây, Cục Thuế Bắc Ninh đã nhận được phản ánh của một số doanh nghiệp, các hộ kinh doanh trên địa bàn.
Về việc là một số đối tượng đã lợi dụng tình hình dịch bệnh, mạo danh hoặc là giả danh là công chức cục thuế của tỉnh.
Để thực hiện hành vi lừa đảo.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng đó là thông báo về việc cơ quan thuế chuẩn bị tổ chức hội nghị tập huấn.
Và thực hiện các chỉ thị hỗ trợ cho.
Các doanh nghiệp, hộ cá nhân bị ảnh hưởng do dịch COVID-19 nhưng phải mua tài liệu và thanh toán chuyển khoản trước.
Từ 1.500.000 đồng cho đến 2 triệu đồng.